Chủ tịch nước khẳng định chủ trương chính sách nhất quán của Việt Nam là luôn trân trọng những tình cảm quý báu của bà con hướng về đất nước và luôn coi bà con là một bộ phận ruột thịt không thể tách rời của dân tộc Việt Nam.
Lễ đón chính thức Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân sang thăm cấp nhà nước Cộng hòa Italy đã được tổ chức tại Phủ Tổng thống ở thủ đô Roma vào trưa nay ngày 22 tháng 11 theo giờ địa phương, tức là cuối giờ chiều cùng ngày theo giờ Hà Nội.
Hôm nay tại nhà Quốc hội đã diễn ra lễ công bố nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về việc thành lập tổ chức nghị sĩ hữu nghị Việt Nam Quốc hội khóa 14.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Tòng Thị Phóng, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội, Phạm Minh Chính, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương đã đến dự buổi lễ.
Tổ chức Nghị sĩ hữu nghị Việt Nam Quốc hội khóa 14 đã được Ủy ban Thường vụ Quốc hội thành lập theo nghị quyết số 300 ngày 15 tháng 11 năm 2000.
Với 57 nhóm nghị sĩ hữu nghị với nghị viện các nước.
Đồng chí Tòng Thị Phóng là Chủ tịch Tổ chức Nghị sĩ hữu nghị Việt Nam Quốc hội khóa 14.
Phát biểu tại buổi lễ, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã nhấn mạnh vai trò của hoạt động đối ngoại của Quốc hội trong việc tạo dựng môi trường hòa bình, ổn định cho sự nghiệp phát triển đất nước sau hơn 30 năm đổi mới. Hoạt động đối ngoại của Quốc hội nói chung và của tổ chức nghị sĩ hữu nghị các khóa Quốc hội trước đây nói riêng đã có những đóng góp thiết thực, góp phần tăng cường sự hiểu biết của bạn bè quốc tế về Việt Nam, đẩy mạnh.
chủ tịch tổ chức nghị sĩ hữu nghị việt nam quốc hội khóa mười bốn đã được ủy ban thường vụ quốc hội thành lập theo nghị quyết số ba trăm linh ngày mười năm tháng mười một năm hai nghìn mười sáu
Trong các nhiệm kỳ Quốc hội vừa qua, hoạt động của các nhóm nghị sĩ hữu nghị đã trở thành một kênh quan trọng trong hoạt động ngoại giao nghị viện, góp phần củng cố và tăng cường quan hệ hữu nghị, hợp tác giữa Quốc hội và nhân dân Việt Nam với Quốc hội và nhân dân các nước.
Chủ tịch Quốc hội cũng bày tỏ tin tưởng Tổ chức Nghị sĩ hữu nghị Việt Nam Quốc hội khóa 14 sẽ tiếp tục kế thừa và phát huy hơn nữa những mặt tích cực, kinh nghiệm hoạt động của Tổ chức Nghị sĩ hữu nghị Việt Nam của Quốc hội các khóa trước.
Đóng góp thiết thực vào việc phát triển ngoại giao nghị viện của Việt Nam.
Trên khu vực biển giáp ranh giữa Quảng Ninh và Hải Phòng, lực lượng chống buôn lậu của Cảnh sát biển vùng 1 vừa phát hiện và tiến hành kiểm tra tàu hàng mang số hiệu Tân Phát 36 đang hành trình có biểu hiện nghi vấn.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện tàu hàng Tân Phát 36 HP 3829 gồm 9 thuyền viên.
Do ông Hoàng Mạnh Cương, 40 tuổi, quê quán xã An Lư, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng, làm đại diện tàu, đang chở khoảng 3.000 tấn than cám.
Các thuyền viên không xuất trình được các loại giấy tờ chứng minh tính hợp pháp của số hàng hóa trên tàu cũng như bằng cấp chứng chỉ chuyên môn nghiệp vụ.
Hiện lực lượng chức năng cảnh sát biển vùng 1 đã lập biên bản vi phạm hành chính, ra quyết định tạm giữ phương tiện và số than trên tàu Tân Phát 36.
Đưa phương tiện về khu vực Bến Gót, Hải Phòng để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Còn vào lúc 8 giờ sáng nay ngày 22 tháng 11, tàu SAR 274 thuộc Trung tâm Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 2 đã lai dắt tàu DNA 90796 TS.
Cùng ba thuyền viên gặp nạn trên vùng biển Hoàng Sa về Đà Nẵng an toàn.
Hôm qua ngày 21 tháng 11, tàu SR 274 thuộc Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 2.
Nhận được thông tin tàu cá DNA 90796 do ông Lê Thanh Cường trú tại phường Thanh Khê Đông, quận Thanh Khê, Đà Nẵng làm chủ bị nạn ở quần đảo Hoàng Sa.
Dù cố gắng khắc phục nhưng không thành nên ba ngư dân cầu cứu cơ quan chức năng. Nhận được tin báo, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Điều tàu SR 274 rời bến đi cứu nạn. Sau khi chăm sóc sức khỏe cho các thuyền viên, lực lượng cứu hộ đã lai dắt tàu cá và những người bị nạn về Đà Nẵng an toàn.
Trong khi đó, vào lúc 5 giờ sáng nay, một đám cháy lớn đã xảy ra tại nhà máy nhiệt điện Cẩm Phả, phường Cẩm Thịnh, thành phố Cẩm Phả, Quảng Ninh.
Vụ cháy xuất phát từ kho chứa ắc quy ở tầng 1 khu điều hành của nhà máy.
Ngay sau khi phát hiện, nhà máy đã cho sơ tán toàn bộ công nhân đến khu vực an toàn.
Đến 7 giờ 30 phút cùng ngày, lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ phối hợp với đội phòng cháy chữa cháy số 2 cơ bản đã khống chế được đám cháy.
Rất may vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng đã làm thiệt hại lớn về tài sản, ảnh hưởng tới quá trình sản xuất của nhà máy.
Hiện các cơ quan chức năng đang có mặt để tiếp tục khắc phục hậu quả và điều tra rõ nguyên nhân vụ cháy.
Trong phần tin quốc tế, Nhật Bản lần đầu triển khai quân ở nước ngoài kể từ sau Thế chiến thứ hai. Năm ưu tiên trong chính sách đối nội của Tổng thống đắc cử Donald Trump. Một nhóm binh sĩ thuộc lực lượng phòng vệ mặt đất của Nhật Bản đã tới Nam Sudan tham gia các hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc theo luật an ninh quốc gia mới của Nhật Bản. Đáng chú ý, đây là lần đầu tiên Nhật Bản triển khai quân đội ở bên ngoài lãnh thổ kể từ sau chiến tranh thế giới thứ hai. Trước đây, lực lượng phòng vệ Nhật Bản chỉ tham gia giúp xây dựng đường xá và các cơ sở hạ tầng khác trong khuôn.
năm ưu tiên trong chính phủ
Đây là hành động trái với hiến pháp hòa bình của nước này.
Đề cập đến những ưu tiên về chính sách đối nội trong 100 ngày đầu tiên lên nắm quyền.
Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump vẫn bảo lưu quan điểm từ khi tranh cử có liên quan đến các lĩnh vực năng lượng.
Các quy định trong chính phủ, an ninh quốc gia, vấn đề nhập cư và cải cách đạo đức của các quan chức chính phủ.
Ông Trump khẳng định sẽ bảo vệ việc làm cho người dân Mỹ và sẽ điều tra những vụ lạm dụng chương trình xin cấp thị thực.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng tới người lao động Mỹ.
Trong lĩnh vực năng lượng, sẽ bỏ một số hạn chế trong sản xuất dầu khí, đá phiến và than đá.
Tạo ra hàng triệu việc làm, trả lương cao, thúc đẩy lĩnh vực dầu khí sử dụng trở lại than đá.
Về an ninh quốc gia, ông Trump sẽ yêu cầu Bộ Quốc phòng và Tổng tham mưu trưởng Liên quân Mỹ.
Xây dựng một kế hoạch toàn diện để bảo vệ cơ sở hạ tầng quan trọng của Mỹ trước các vụ tấn công dưới mọi hình thức.
Trong đó có tấn công mạng.
Ngoài ra, ông Trump cũng cam kết loại bỏ các quy định cũ nhằm ngăn chặn nạn quan liêu trong chính phủ.
Và sẽ áp đặt lệnh cấm đối với các quan chức trong cơ quan hành pháp trở thành những người vận động hành lang.
Các cuộc đàm phán mới do Liên Hợp Quốc bảo trợ nhằm tái thống nhất đảo Síp đã không thể đạt được thỏa thuận.
Do hai bên vẫn chưa thống nhất tiêu chí cho những điều chỉnh về lãnh thổ.
Yếu tố quan trọng mở đường cho giai đoạn đàm phán cuối cùng.
Tổng thống Cộng hòa Síp Nikos Anastasiades.
Đại diện cho cộng đồng người Síp gốc Hy Lạp và đại diện người Síp gốc Thổ Nhĩ Kỳ Mustafa Akinci.
Đã đàm phán trong 2 ngày tại Thụy Sĩ.
Hai bên hiện vẫn còn tồn tại nhiều bất đồng.
Đặc biệt là khi Tổng thống Anastasiades thông báo ông sẽ yêu cầu phần lãnh thổ lớn hơn cho cộng đồng người Síp gốc Hy Lạp.
Hiện có 800.000 người Síp gốc Hy Lạp và khoảng 220.000 người Síp gốc Thổ Nhĩ Kỳ đang sinh sống trên đảo Síp.
Hòn đảo nằm ở Địa Trung Hải này bị chia cắt sau cuộc đảo chính.
Của những người Síp gốc Hy Lạp vào năm 1974 dẫn đến việc Thổ Nhĩ Kỳ đưa quân tới chiếm nửa phía bắc của hòn đảo này.
Và hậu thuẫn thành lập Cộng hòa miền Bắc đảo Sip.
Chính phủ Thái Lan ngày 21 tháng 11 đã thông qua chương trình trợ giá gạo nếp.
Theo đó sẽ giúp đẩy giá loại gạo này lên mức 13.000 bạt một tấn, khoảng 366 đô la Mỹ.
Bằng mức giá gạo Homali đã được chính phủ trợ cấp trước đó.
Chính phủ Thái Lan hy vọng chương trình sẽ giúp đẩy giá loại gạo này lên mức President of the Thai Rice Exporters Association, Charoen Lao.
13 bạt một tấn, tức khoảng 366 đô la một tấn.
Mục tiêu chương trình trên nhằm hỗ trợ nông dân trồng lúa gạo nếp trong vụ thu hoạch 2016-2017, dự báo đạt 6 triệu tấn thóc. Posted a 12.1% increase, 0.7 million tons and 2.6 million tons respectively.
Chính phủ Thái Lan cũng khuyến khích người nông dân tại 35 tỉnh thành trồng ngô thay vì trồng lúa trong khoảng thời gian sau vụ mùa.
Theo đó, chính phủ đã thông qua ngân sách 8 tỷ bạt, tương đương 225 triệu đô la, dưới hình thức các khoản cho vay ưu đãi.
Chương trình này sẽ được triển khai ngay lập tức và sẽ kéo dài đến tháng 6.